Ngày 22 tháng 1, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt kiểm tra điều kiện an toàn kỹ thuật các xe khách trước khi xuất bến.
Tại tất cả các bến xe khách liên tỉnh trên địa bàn thành phố để bảo đảm an toàn, tạo sự yên tâm cho người dân đi lại bằng xe khách trong dịp Tết.
Tại bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh, bến xe liên tỉnh lớn nhất ở thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng đã cho kiểm tra các điều kiện an toàn kỹ thuật của phương tiện.
Và lái xe trước khi xe xuất bến. Trong đó có các tiêu chuẩn kỹ thuật bắt buộc như giấy phép lái xe, phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn.
Cụ thể như là kiểm tra về các điều kiện hoạt động vận tải như là bình chữa cháy, búa thoát hiểm hoặc là các điều kiện về giấy phép lái xe, bảo hiểm của xe để mà đảm bảo cho phương tiện trước khi xuất bến.
Lực lượng thanh tra giao thông cũng kiểm tra xử lý những vi phạm về xe giả thương hiệu, xe chở quá số người quy định.
Lắp thêm ghế, giường.
Để nhồi nhét hành khách hoặc tháo bớt giường để vận chuyển hàng hóa.
Đây chính là những vi phạm thường xuyên xảy ra trong dịp Tết âm lịch, khi nhiều nhà xe vì lợi nhuận kinh doanh đã bất chấp các quy định của pháp luật lẫn các điều kiện an toàn của xe, hành khách, nguy cơ dẫn tới tai nạn giao thông trong dịp Tết.
Tra về các cái biển báo, phù hiệu và kiểm tra, chúng tôi cũng kiểm tra luôn cái việc có gắn các cái thiết bị giám sát hành trình hay không.
Qua đó thì yêu cầu là các cái nhà xe phải đảm bảo các cái nội dung này.
Đợt kiểm tra trong ngày 22 tháng 1 cho thấy, hầu hết các phương tiện và tài xế đều đáp ứng đủ các tiêu chuẩn đề ra khi xe xuất bến, cho thấy ý thức của chủ doanh nghiệp vận tải, tài xế đã được nâng lên rõ rệt.
Đây là điều rất có ý nghĩa bởi sự an toàn của hàng chục hành khách trên mỗi chuyến xe đều phụ thuộc vào việc đảm bảo tốt các điều kiện, tiêu chuẩn an toàn của phương tiện và người lái xe.
Đặc biệt là công ty họp lại các anh em lái xe quán triệt.
Về sức khỏe là quan trọng. Các anh em phải làm gì làm phải giữ gìn sức khỏe cho thật tốt để mà phục vụ hành khách, an toàn cho hành khách là chính.
Và xe thì cũng được công ty là kiểm tra kỹ, trang thiết bị an toàn.
Từ nay đến sau Tết Kỷ Hợi, Thanh tra Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ tiếp tục tăng cường kiểm tra điều kiện an toàn kỹ thuật các xe khách.
Cũng như công tác bán vé xe Tết của các doanh nghiệp vận tải, ngăn chặn tình trạng tăng giá vé quá cao so với niêm yết thực tế, vé chợ đen.
Các nhà xe lái xe vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm, tước phù hiệu hoạt động của các nhà xe vi phạm lỗi nặng.